Xoay quanh những khó khăn của các doanh nghiệp kinh doanh vận tải taxi.
Chủ tịch Hiệp hội Taxi Hà Nội Nguyễn Công Hùng cho biết.
Hiện nay nhu cầu của người dân vẫn thấp nhưng doanh nghiệp vẫn phải cho xe hoạt động trở lại để giữ thị trường.
Tuy nhiên, việc gắng gượng có lẽ không thể kéo dài khi mà giá xăng dầu tăng cao.
Trong khi doanh thu của doanh nghiệp vận tải chỉ đạt khoảng từ 15 cho đến 20% so với thời điểm trước dịch.